Quốc hội đã thảo luận ở hội trường về dự án luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Đây là văn bản pháp lý có ý nghĩa quan trọng trong việc tạo lập hành lang quản lý việc xuất cảnh nhập cảnh, nhất là trong tình hình mới hiện nay.
Theo ý kiến của nhiều đại biểu, nhiều quy định của dự thảo luật có tính khả thi cao vì được xây dựng trên cơ sở kế thừa.
Bổ sung pháp lệnh hiện hành và cơ bản thống nhất với quy định có liên quan trong hệ thống pháp luật.
Tuy nhiên, luật cần quy định cụ thể để bảo đảm sự thống nhất, tránh mâu thuẫn chồng chéo giữa quy định của dự thảo luật này.
Với quy định của các văn bản quy phạm pháp luật có liên quan như Luật Quốc tịch Việt Nam, Luật Cư trú, Luật Biên giới quốc gia.
Tuy nhiên, dự luật cần quy định cụ thể hơn về các trường hợp tạm hoãn xuất cảnh, nhập cảnh.
Nợ thế là không được đi nước ngoài, tôi cho rằng rất là đúng.
Tuy nhiên trong thực tế hiện tại đang diễn ra có một số trường hợp.
Nộp thuế không muốn vi phạm và không biết mình vi phạm, không biết mình nợ thuế.
Đến khi bước vào làm thủ tục xuất cảnh thì mới biết mình đang còn nợ và số tiền nợ rất là thấp, có thể vài trăm nghìn.
Thì tôi nghĩ cái này đề nghị xác tính lại, cần có cái giới hạn khoảng bao nhiêu tiền thì là cấm xuất nhập cảnh.
Bên cạnh đó cũng có nhiều đại biểu cho rằng trong dự thảo luật cần thiết có quy định phát hành hộ chiếu gắn chip điện tử này.
Áp dụng công nghệ tiên tiến.
Mà nhiều nước trên thế giới đang áp dụng nhằm tăng tính xác thực của hộ chiếu.
Việc phát hành hộ chiếu điện tử là một trong những giải pháp hiệu quả nhằm tăng cường và bảo đảm an ninh, an toàn.
Mặt khác, chip điện tử trong hộ chiếu đã tích hợp đầy đủ các dữ liệu về nhân thân và đặc điểm sinh trắc học của người sử dụng.
Nên hộ chiếu điện tử có thể thay thế giấy tờ tùy thân.
Và việc sử dụng hộ chiếu điện tử cũng giúp cho công tác kiểm soát xuất nhập cảnh tại cửa khẩu nhanh hơn, chính xác hơn.
Khi áp dụng việc kiểm soát bằng hệ thống kiểm soát tự động.
Theo ý kiến của nhiều đại biểu, các quy định đối với hoạt động xuất cảnh nhập cảnh đối với người nước ngoài khi vào Việt Nam.
Cũng cần được Bộ Công an tổng kết đánh giá lại sau một thời gian thi hành để sớm ban hành thành luật thay vì pháp lệnh, nghị định như hiện nay.